Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên quyết định thực hiện giãn cách xã hội 14 ngày kể từ 0 giờ ngày 15 tháng 7.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa yêu cầu tất cả người dân ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu khám chữa bệnh, thiên tai hỏa hoạn.
Người làm việc tại các cơ quan đơn vị nhà nước, lực lượng vũ trang, cơ quan ngoại giao và tại các cơ sở hoạt động sản xuất kinh doanh thiết yếu. Trường hợp.
Ra khỏi nhà phải đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Và phải giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét.
Thành phố yêu cầu tạm dừng các hoạt động sản xuất kinh doanh, trừ các hoạt động sản xuất kinh doanh thiết yếu.
Đồng thời thành phố dừng triệt để các hoạt động lễ hội văn hóa thể dục thể thao, giải trí.
Nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng, các hoạt động khác tại nơi công cộng.
Các hoạt động vận chuyển hành khách công cộng phải tạm dừng.
Trừ các trường hợp vì lý do công vụ, xe đưa đón công nhân, chuyên gia, người cách ly.